Thưa quý vị, theo Bộ Y tế đã có 7.580 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 22 tháng 8 về dịch bệnh COVID-19.
Và tổng số ca được điều trị khỏi đã lên tới là 147.667 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến ngày 22 tháng 8 là 8.277 ca.
Địa phương có số ca mắc cao nhất hiện nay gồm thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An và Tiền Giang.
Thông tin từ Sở Y tế Hà Nội cho biết vào trưa ngày hôm nay, 6 giờ qua thì thành phố đã ghi nhận 10 ca mắc mới.
Trong đó thì 2 ca tại cộng đồng, tại quận Đống Đa đều thuộc chùm ca ho sốt thứ phát.
Như vậy là tính từ 18 h ngày 22 tháng 8 đến 12 h ngày 23 tháng 8 thì Hà Nội đã ghi nhận 23 ca, trong đó có 10 ca tại cộng đồng.
Cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong 4 lần đợt dịch này từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 2.597 ca.
Trong đó số.
Mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.319 ca.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly là 1.278 ca.
Còn tại tỉnh Bạc Liêu, Chủ tịch UBND tỉnh Bạc Liêu cũng quyết định sẽ áp dụng phong tỏa cách ly y tế toàn thành phố Bạc Liêu.
Đối với thị xã Giá Rai và các huyện còn lại sẽ áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội.
Theo nguyên tắc chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Thời gian thực hiện từ 3 giờ sáng ngày 23 tháng 8 cho đến khi có thông báo mới.
Sáng nay, chợ Đồng Sa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội đã bắt đầu được mở cửa trở lại với 18 gian hàng nhu yếu phẩm.
Ban quản lý chợ đã gắn các thông báo ngay tại cổng chợ để người dân nắm được thông tin cụ thể.
Người đến mua hàng đều được lực lượng chức năng tại đây hướng dẫn, phân luồng theo quy trình khép kín.
Được bố trí đi theo đường đã căng dây và đứng theo đúng vị trí đánh dấu, đảm bảo giãn cách, trước khi đến bàn thì phải khai báo y tế.
Ban quản lý chợ yêu cầu người dân sử dụng điện thoại khai báo y tế bằng cách quét mã qr.
Ngay từ ngoài cổng, người dân được đo thân nhiệt và được yêu cầu khử khuẩn trước khi vào bên trong chợ.
Ban quản lý chợ cho biết trong thời gian tạm thời đóng cửa chợ vì phát hiện ca nhiễm.
Đơn vị đã tiến hành phun khử khuẩn, dọn vệ sinh toàn bộ chợ cho các tiểu thương test covid mười chín.
Sau khi hoàn thành các điều kiện cần thiết, thành phố Hà Nội đã cho phép mở cửa chợ trở lại vào 6 giờ sáng ngày hôm nay.
Thưa quý vị, nhằm kiểm soát ngăn chặn dịch bệnh COVID-19 lây lan trong cộng đồng.
Những ngày qua, Công an tỉnh Đồng Tháp cùng với các ngành chức năng đã dành toàn tâm, toàn lực.
Cho công tác dập dịch sớm đạt được hiệu quả.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên ANTV tại Đồng Tháp.
Trong những ngày qua, Công an Đồng Tháp đã cử cán bộ chiến sĩ tham gia vào 17 tổ cấp huyện.
Và hơn 800 tổ cấp xã có nhiệm vụ thần tốc, ra soát, truy vết các trường hợp tiếp xúc.
Liên quan các ca dương tính với SARS-CoV-2.
Tham gia ba đoàn công tác đi khảo sát, nắm tình hình công tác phòng chống dịch ở 12 địa phương.
Trung bình mỗi ngày kiểm soát từ 15 đến 20 ngàn lượt người, phương tiện qua lại.
Không xảy ra ủn tắc giao thông, đã yêu cầu trên 7.000 lượt phương tiện không đủ điều kiện quay đầu xe trở lại.
Chúng tôi cũng kiểm soát được cái lượng người từ tất cả các cái vùng dịch khác để đi vào thành phố Cao Lãnh.
Ngoài ra thì chúng tôi thành lập 3 cái tổ tuần tra.
Một tổ tuần tra trên sông từ địa bàn phường 11 xuống tới địa bàn xã Tịnh Thới.
Và hai tổ tuần tra lưu động trên bộ. Tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Cao Lãnh.
Thì cơ bản là ổn định, không có các cái vụ việc nghiêm trọng xảy ra.
Tại chốt kiểm soát phường Mỹ Phú, thành phố Cao Lãnh, mỗi ngày có đến hàng nghìn phương tiện qua lại.
Lực lượng làm nhiệm vụ phải căng mình để hướng dẫn người dân chấp hành các quy định về phòng chống dịch.
Kiểm tra đầy đủ thông tin, khai báo theo quy định.
Khó khăn vất vả là những điều đang hiện hữu, nhưng bằng ý thức trách nhiệm cao nhất.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an và các lực lượng chức năng cùng nhau động viên vượt qua mọi khó khăn.
Thực hiện tốt nhiệm vụ 24 trên 24 giờ.
Biết là tình hình dịch phức tạp, đặc điểm công việc cũng khá nguy hiểm, có thể bị ảnh hưởng.
Nhưng bản thân cùng tất cả các đồng chí khác không ngại khó khăn, gian khổ, thực hiện tốt nhiệm vụ.
Mong sớm khắc phục tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố.
Hiện Công an Đồng Tháp đã thành lập 158 tổ tham gia tuần tra kiểm soát 24 trên 24 trên tất cả các tuyến đường.
Lập biên bản xử lý trên 1.000 trường hợp vi phạm quy định về phòng chống dịch.
Trên tuyến biên giới đã bố trí lực lượng tham gia các chốt phòng chống dịch covid mười chín.
Xuất nhập cảnh trái phép và ngăn chặn thuyền bè từ Campuchia về Việt Nam.
Phát hiện xử lý 19 trường hợp nhập cảnh trái phép, lực lượng cảnh sát giao thông đã tổ chức.
Trên 500 lượt tuần tra kiểm soát, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Phối hợp nắm tình hình hoạt động tại các công ty, doanh nghiệp trong khu cụm công nghiệp.
Hướng dẫn nhắc nhở 54 doanh nghiệp đảm bảo hoạt động theo nguyên tắc ba tại chỗ, đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự.
Thấy lực lượng công an nhân dân cùng các ban ngành giữa những đêm khuya gió mà họ đã kiên cường giữ chốt.
Để quản lý tình hình dịch bệnh cho tỉnh nhà hết sức mình.
Đó là một tấm gương và cử chỉ mà đáng được toàn dân khen ngợi.
Có thể thấy để đảm bảo.
Công tác phòng chống dịch đạt hiệu quả cao nhất, lực lượng công an tỉnh Đồng Tháp đã cùng nhau vượt qua khó khăn.
Thực hiện tốt nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh, đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự tại các chốt.
Sắp xếp phân công lực lượng hợp lý, vừa đảm bảo sức khỏe cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ và sự an toàn cho nhân dân.
Chuyển sang thông tin về tình hình an ninh trật tự.
Đồn biên phòng Hướng Lập, phòng phòng chống ma túy và tội phạm vừa phối hợp với đồn biên phòng Hướng Phùng, đội trinh sát ngoại biên, Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị vừa phát hiện bắt giữ 3 đối tượng mua bán vận chuyển 46 kg ma túy đá.
Vào chiều ngày 22 tháng 8 tại thôn Ca Tiêng, xã Hướng Việt, huyện Hướng Hóa, đồn biên phòng Hướng Lập chủ trì phối hợp với các lực lượng liên quan đã phá thành công đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào về Việt Nam, bắt giữ hai đối tượng.
Tăng vật thu giữ gồm 46 kg ma túy đá, ba điện thoại di động, một khẩu súng ngắn và 6 viên đạn, trong đó một viên đã lên nòng.
Tiếp tục phối hợp với lực lượng chức năng Lào để mở rộng điều tra.
Vào lúc 20 giờ cùng ngày, lực lượng đã bắt giữ thêm một đối tượng trong đường dây, thu giữ một xe ô tô Fortuner màu bạc mang biển kiểm soát Lào.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, trong thời gian vừa qua trên địa bàn thành phố Huế đã xảy ra nhiều vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Dưới hình thức yêu cầu bị hại cung cấp thông tin tài khoản ngân hàng, đặc biệt là mật khẩu và mã OTP.
Mặc dù thủ đoạn không mới và đã được các cơ quan chức năng tuyên truyền trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Thế nhưng nhiều người dân vẫn thiếu cảnh giác, bị các đối tượng lợi dụng lừa đảo để chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng.
Và phóng sự ngay sau đây, chúng tôi tiếp tục cảnh báo về tình trạng này.
Vào ngày 17 tháng 7, nạn nhân sinh năm 1992, trú tại phường An Đông, bán vé máy bay thông qua mạng xã hội Facebook.
Và có một tài khoản Facebook liên hệ đặt mua vé.
Sau khi thỏa thuận mua vé, tài khoản Facebook này yêu cầu người bán vé cung cấp thông tin tài khoản và mã OTP để đối tượng chuyển tiền thanh toán.
Thiếu tinh thần cảnh giác với tội phạm, nạn nhân đã cung cấp thông tin và mã OTP tài khoản ngân hàng của chị cho đối tượng.
Và ngay lập tức tài khoản của chị bị trừ 13 triệu 500 nghìn đồng.
Trước đó, Công an tp Huế đã phá chuyên án bắt Nguyễn Minh Vũ và Hoàng Thanh Sang cùng chú tại Quảng Trị sử dụng thủ đoạn hack Facebook.
Giả danh người thân của bị hại để nhận tiền từ nước ngoài gửi về.
Các đối tượng đã chuyển cho bị hại một đường link và yêu cầu nhập thông tin tài khoản, cung cấp mã OTP, sau đó chiếm đoạt tài sản.
Với thủ đoạn này, Vũ và Sang đã chiếm đoạt tài sản của ba bị hại với số tiền hơn 1,2 tỷ đồng.

Cơ quan công an tiếp tục khuyến cáo.
Để hạn chế tối đa các rủi ro, khách hàng cần tuyệt đối không cung cấp cho bất cứ ai.
Các thông tin về dịch vụ ngân hàng gồm tài khoản đăng nhập, mật khẩu, mã xác thực OTP.
Ngay cả khi nhận được yêu cầu từ nhân viên ngân hàng.
Khi có bất kỳ nghi vấn liên quan đến hành vi lừa đảo giao dịch.
Người dân liên hệ đến cơ quan công an để được hướng dẫn, tránh bị sập bẫy kẻ lừa đảo.
Thưa quý vị, trong sáng nay 23 tháng 8 thì lực lượng chức năng thành phố Hồ Chí Minh đã đồng loạt triển khai.
Chốt chặn, tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn nhằm siết chặt việc thực hiện giãn cách xã hội trên địa bàn.
Theo ghi nhận của chúng tôi thì đa số người dân đã chấp hành nghiêm nguyên tắc.
Ai ở đâu ở yên đó, chỉ có lực lượng tham gia công tác phòng chống dịch và những người dân đi tiêm vaccine ra đường.
Từ 0 giờ sáng, các phường xã thị trấn trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã đồng loạt tổ chức ra quân.
Làm nhiệm vụ phòng chống dịch, đảm bảo an ninh trật tự.
Các tổ công tác gồm lực lượng công an, quân đội, dân quân tự vệ đã chia ra siết chặt kiểm soát từ các con hẻm nhỏ.
Cũng như tại các trục đường lớn với phương châm trong chặt, ngoài chặt. Thấy giấy tờ mà hợp lệ đầy đủ thì nó cho qua, còn những người nào mà chưa hợp lệ, chưa đầy đủ thì nó mời về. Còn cảm xúc công việc thì nó xuất phát từ cái lòng tin yêu của nhân dân. Chúng tôi là người cán bộ chiến sĩ cách mạng thì phải cố gắng hoàn thành tốt nhiệm vụ đẩy lùi cái dịch Covid. Thì đối với phường ấy, thì sẽ đã triển khai các cái lực lượng, đặc biệt là chốt trên cái tuyến hẻm chính của các khu phố để tập trung làm.
Với sự triển khai đồng bộ quyết liệt của chính quyền thành phố.
Người dân đã hạn chế ra đường như những ngày trước.
Tuy nhiên vẫn có trường hợp vi phạm.
Sáng nay anh Vũ Thành Danh lái xe tải để đi giao hàng.
Thì bị lực lượng tại chốt kiểm soát giao lộ Nguyễn Chí.
Thanh, Ngô Gia Tự, quận 5 dừng lại kiểm tra, yêu cầu quay đầu xe.
Còn tại các trường hợp ra đường khác, đa số là lực lượng làm nhiệm vụ phòng chống dịch.
Và người dân đi tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Do đó áp lực giao thông tại các chốt kiểm soát đã được giảm tải hơn rất nhiều so với những ngày trước đây.
Lý do là em đi chở chồng đi chạy thận. Bữa nay thấy đường vắng, thấy ít dân đi, thấy.

Nhưng mà tại chích thì đi, chứ còn không thì cũng ở nhà chứ đi làm gì, cũng không muốn ra ngoài đường đâu, nhưng mà thấy ngoài đường vẫn đông.
Tức là đi từ nhà đi thì cứ một đoạn là lại phải có chốt.
Thì cũng phải có giấy lý do, trình bày lý do mình đi giống như ở đây thôi.
Sau khi nhận được nhiệm vụ, cán bộ chiến sĩ là quyết tâm cùng với là vào thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng với là công an địa phương và các tổ chức xã hội tại địa phương.
Để thực hiện cái nhiệm vụ phòng chống dịch của ta trong cái thời điểm mà đặc biệt của nền nghiêm trọng.
Là phóng tác rất nguy hiểm này.
Thì tất cả cán bộ chiến sĩ luôn nêu cao vai trò trách nhiệm của mình.
Sẵn sàng nhận và hoàn thành cái nhiệm vụ được giao.
Như vậy, việc người dân hạn chế ra đường sẽ giúp lực lượng chức năng tập trung hơn.
Vào công tác sàng lọc truy vết các ca nhiễm trong cộng đồng.
Bên cạnh đó, nỗ lực điều trị cho các ca nhiễm để hạn chế nguy cơ tử vong.
Hy vọng sau 2 tuần siết chặt giãn cách.
Thì cuộc sống của người dân trên địa bàn thành phố sẽ sớm trở lại trạng thái bình thường mới.
Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác trong nhịp sống 24 trên 7.
Từ ngày hôm nay 23 tháng 8, một số địa phương tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã đồng loạt cử nhân viên y tế tổ chức hướng dẫn thí điểm một số đại diện hộ gia đình.
Từ thực hiện xét nghiệm nhanh kháng nguyên virus SARS-CoV-2 ở khu vực vùng cam.
việc hướng dẫn người dân từ test nhanh dựa theo kế hoạch số hai nghìn bảy trăm mười sáu
Của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Các hộ dân được cấp phát test nhanh.
Để tự thực hiện.
Các hộ dân được phân theo vùng nguy cơ cam, đỏ, vàng, xanh, cận xanh.
Vùng cam và vùng đỏ, người dân được thực hiện test nhanh.
Việc chọn hộ dân test nhanh do Ủy ban nhân dân phường lập danh sách.
Việc test nhanh ở vùng có nguy cơ giúp phát hiện sớm F để bóc tách.
Đưa vào diện quản lý và điều trị kịp thời.
Cái khó khăn của người dân nhất trong cái việc mà test nhanh này là cái việc mà lấy mẫu thôi.
Cái việc mà lấy vô cho đúng cái vị trí của cái họng, lấy đúng dung dịch.
Thấm đủ dung dịch thì nó mới ra được.
Khi mà đưa vô mũi á, nó có một cái điểm G nó rất là gần với mình.
Khi mà mình đưa vô á, có nhiều người thì ta sẽ rút ra liền luôn.
Thì nghe nói là nó chưa vô tới được phía trong.
Thì mình phải chỉ sao cho người dân phải đưa vô sâu thêm xíu nữa để lấy được cái dịch ở phía trong.
Ghi nhận tại hẻm 456 Lê Văn Sĩ, phường 14, quận 3.
Những người dân ở khu vực này nằm trong vùng cam của bản đồ Covid 19 thành phố.
Tại đây các hộ dân được cấp phát test nhanh để tự thực hiện.
Đa số tỏ ra hào hứng và yên tâm khi được nhân viên y tế hướng dẫn test nhanh tại nhà.
Ở nhà chưa có thực hiện và cũng chưa làm.
Chỉ thấy người khác làm thôi.
Tại thì mình thực hành là xịt khuẩn, đeo bao tay, mở ra rồi kêu bạn lấy cho người nhà thì ngước mũi lên.
Nhét vô trong mũi có cái điểm G, rồi xong ngoáy ngoáy ngoáy từng tầm mấy giây rồi xong bỏ vô cái ống.
Cái thuốc đó, quậy quậy chừng 10 lần xong đổ vô trong.
Cái cục xét nghiệm. Sau khi học cái này xong mình sẽ đi mua những bộ test này để về sử dụng cho gia đình mình.
Theo chỉ đạo mới nhất của Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid 19 thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố sẽ xét nghiệm kháng nguyên mẫu đơn cho toàn bộ người dân trong vùng cam và vùng đỏ trong 14 ngày tới.
Sau thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương là tỉnh có số ca mắc Covid-19 đứng thứ hai cả nước.
Thậm chí có những ngày thì số ca bệnh còn cao hơn cả thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện các bệnh viện, bệnh viện dã chiến Thu Dung và trung tâm y tế tại tỉnh Bình Dương đều đang quá tải.
Nhu cầu cung cấp hỗ trợ oxy cho các bệnh nhân đang cấp thiết hơn lúc nào hết.
Bệnh viện Đa khoa Thuận An tỉnh Bình Dương là một trong các bệnh viện tiếp nhận bệnh nhân Covid-19.
Theo tháp tầng điều trị từ tầng 1 đến tầng 2.
Mỗi ngày phải có xe tiếp oxy như thế này để phục vụ việc điều trị các ca bệnh nặng phải can thiệp bằng máy thở oxy.
Trong hơn 300 bệnh nhân Covid 19 đang điều trị ở đây thì có đến 214 ca phải thở máy.
Trong khi bệnh viện hàng ngày vẫn phải tiếp nhận hàng chục ca nặng chuyển tới.
Đã khiến nhu cầu về máy thở cho bệnh nhân trở nên vô cùng cấp thiết.
Bệnh nhân Covid là người ta có tình trạng thiếu oxy thầm lặng, và thiếu oxy thầm lặng thì cái hệ thống này là hỗ trợ một cái phần oxy vào trong phổi của người ta.
Cái thứ hai nữa là đánh giá về cái yếu tố tâm lý.
Cũng là một cái nguyên nhân mà nếu người ta không yên tâm thì cái thiếu oxy sẽ nhiều hơn, thì nó sẽ dễ trở nặng hơn.
Qua theo dõi diễn biến và quá trình điều trị bệnh nhân mắc Covid 19, ngay khi người bệnh có dấu hiệu khó thở.
Nếu được sự hỗ trợ của máy tạo oxy lưu lượng cao, cung cấp nguồn oxy tươi kịp thời sẽ giúp nhiều bệnh nhân không bị trở nặng.
Việc cung cấp oxy cũng được xem là then chốt để hạn chế tối đa các ca tử vong do Covid-19 gây ra.
Tuy nhiên hiện nay, mặc dù đã được tỉnh, sở y tế cung cấp kịp thời trang thiết bị y tế cho các bệnh viện.
Nhưng do số ca mắc Covid-19 tại tỉnh Bình Dương đang tăng ở mức báo động nên rất cần thêm sự hỗ trợ chung tay từ các nguồn lực ngoài xã hội.
Mặc dù thì tỉnh cũng đã chủ động trong vấn đề mua sắm với những cái phương thức là nhanh gọn nhất để cho phục vụ cho công tác điều trị, nhưng vẫn không thể nào đáp ứng được.
Chính nhờ cái sự mà hỗ trợ của các doanh nghiệp về cái vật tư y tế cũng như về thuốc men mà giúp cho chúng tôi rất nhiều trong cái việc điều trị cho bệnh nhân Covid của tỉnh.
Sau thành phố Hồ Chí Minh, ngay khi nhận thấy đại dịch đang bùng phát dữ dội tại Bình Dương, tập đoàn Phương Trang ngay lập tức tiếp tục hỗ trợ tỉnh Bình Dương 2.000 máy tạo oxy lưu lượng cao.
Và giao trực tiếp tới các bệnh viện dã chiến thu dung và trung tâm y tế tại tỉnh Bình Dương, đồng thời kêu gọi và huy động các nguồn lực khác ngoài xã hội.
Chung tay góp sức cùng chính quyền các tỉnh thành vượt qua đại dịch Covid 19.
Bước vào cao điểm siết chặt giãn cách xã hội, song song với nhiệm vụ tập trung công tác phòng chống dịch.
Thì lực lượng chức năng tp Hcm còn tích cực chăm lo đời sống cho nhân dân, không để ai bị đói khổ, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Những ngày này, các xóm trọ trên địa bàn phường 10 quận Gò Vấp luôn tuân thủ công tác giãn cách xã hội.
Ai ở đâu?
Ở yên đó, mặc dù thất nghiệp thiếu thốn đủ đường, nhưng vì mục tiêu chung để chính quyền triển khai các giải pháp quyết liệt dập dịch.
Nên anh chị em công nhân đều hợp tác.
Bên em cũng là công nhân, nhân viên thôi, thì cũng nghỉ từ tháng 6 tới giờ, thì cũng gặp nhiều khó khăn về tài chính, thì đi lại.
Sắp tới đây thì thành phố siết chặt hơn nữa để cho khống chế dịch nó tốt hơn.
Thì cũng mong cho cái qua được sắp tới này thì kinh tế tốt hơn để bọn em đi làm thì cũng có được khó khăn.
Với phương châm không để ai bị đói, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Ủy ban nhân dân phường đã kịp thời nắm bắt tình hình từng khu vực để kịp thời hỗ trợ nhân dân vượt qua giai đoạn khó khăn trong mùa dịch.
Ngày hôm nay thì ban công tác mặt trận cũng phối hợp với lại tất cả các khu phố thì đã vận động được hỗ trợ được 2 tấn rau cho các khu nhà trọ.
Và nhất là cái khu bên phố 16 này thì cũng đối tượng phòng trọ cũng rất nhiều.
Do đó thì trực tiếp ban công tác mặt trận xuống gõ cửa từng phòng trọ để chăm lo luôn cho đời sống trong khu nhà trọ ở đây.
Mấy anh chiến sĩ, mấy anh lực lượng chức năng đã cố gắng là hỗ trợ là dân là hết mức có thể.
Nên là em cũng không biết nói gì hơn là chỉ biết cảm ơn thôi.
Và mình thực hiện 5K ở nhà và không đi ra bên ngoài cho đến khi mà kết thúc giãn cách.
Rau, bao gạo, vị trứng, dầu ăn đã được chia sẵn từng phần nhỏ, đủ dùng cho một gia đình đã được chuẩn bị sẵn như thế này để phân phát cho những hộ gặp khó khăn.
Để kịp thời giải quyết các trường hợp, Ủy ban nhân dân phường 10 quận Gò Vấp cũng đã công khai số điện thoại của lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường.
Người dân có thể gọi bất cứ lúc nào nếu cần hỗ trợ.
Đảng ủy, Ủy ban phường cũng lãnh đạo tập trung cho vấn đề công tác an sinh xã hội.
Thì đối với phường trong giai đoạn này thì cần tập trung ưu tiên cho các cái đối tượng là đến khu nhà trọ, những người neo đơn, người già, những người có hoàn cảnh khó khăn để làm sao để đảm bảo cái vấn đề an sinh xã hội trên địa bàn phường để bà con không có bị ai bị đói khổ và không ai bỏ lại phía sau trong cái giai đoạn này.
Trong 2 tuần cao điểm giãn cách xã hội này, lực lượng công an, quân đội cũng sẽ sát cánh cùng chính quyền các địa phương. Bên cạnh nhiệm vụ chính là siết chặt công tác phòng.

Vì vậy, ngoài nhiệm vụ phòng chống dịch, công tác đảm bảo an ninh trật tự cũng luôn được lực lượng công an cơ sở chú trọng quan tâm. Chợ hoạt động lại thì lực lượng công an triển khai đồng bộ các biện pháp phòng chống dịch này, vừa đảm bảo an ninh trật tự trong khu vực chợ, các cái hoạt động phòng chống tội phạm và chúng tôi tăng cường lực lượng lắm.

Các chợ đầu mối được mở cửa trở lại giúp đảm bảo nguồn cung hàng hóa thiết yếu cho người dân trong thời gian giãn cách xã hội.